Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc vừa cấp cứu thành công cho một trường hợp người bệnh 57 tuổi bị nhồi máu cơ tim cấp, được chuyển từ tuyến dưới lên trong tình trạng rất nguy kịch.
Người bệnh NDT, trú tại xã Ngũ Kiên, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, được người nhà đưa ở viện cấp cứu ở trung tâm y tế huyện Vĩnh Tường trong tình trạng ngừng tim.
Tại đây, các bác sĩ đã nhanh chóng tiến hành cấp cứu theo phác đồ ngừng tuần hoàn, ngừng tim phổi, ép tim ngoài lồng ngực.
Các bác sĩ đã liên tục hội trần trực tuyến, liên viện với các bác sĩ trung tâm tim mạch, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Qua hình ảnh phát trực tuyến, thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Cao Việt Cường, trưởng khoa can thiệp tim và mạch máu nhận thấy người bệnh có tình trạng của rung thất.
Rối loạn nhịp tim, ngừng tim và cần được sốc điện, cấp cứu ngừng tuần hoàn chuyên sâu hơn.
Ngay lập tức, bệnh viện đã cử ekip cấp cứu xuống trung tâm y tế huyện Vĩnh Tường để hỗ trợ đặt máy tạo nhịp tạm thời.
Sau 30 phút tích cực cấp cứu, nhịp tim của bệnh đã đập trở lại, nhịp xoang đều và huyết áp cũng đã được cải thiện.
Sau hội trần, người bệnh được chẩn đoán ngừng tim do nhồi máu cơ tim cấp, cần phải nhanh chóng đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc thực hiện can thiệp cấp cứu.
Đánh giá đây là một trường hợp khẩn cấp, phòng can thiệp cấp cứu tại bệnh viện đã được kích hoạt.
Ekip can thiệp đã tiến hành chụp động mạch vành, kết quả cho thấy người bệnh bị tắc hoàn toàn một nhánh động mạch vành.
Dưới sự hướng dẫn của hệ thống, các y bác sĩ đã thành công khai thông và can thiệp đặt stent nhánh động mạch vành bị hẹp tắc.
Sau can thiệp, huyết áp của người bệnh đã ổn định hơn. Tuy nhiên, người bệnh gặp tình trạng biến chứng suy tim và tràn dịch ngoài màng phổi.
Với sự điều trị tích cực của các bác sĩ khoa hồi sức tích cực và khoa can thiệp mạch máu.
Sau hơn 2 tuần, tình trạng sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định và đã được chỉ định ra viện trong trạng thái tỉnh táo, minh mẫn.
Nhồi máu cơ tim cấp hay còn gọi là đột quỵ tim là một tình trạng cơ tim bị thiếu máu nuôi và hoại tử do mạch vành.
Mạch máu nuôi cơ tim bị tắc nghẽn đột ngột bởi cục huyết khối trong lòng mạch.
Nếu không được can thiệp điều trị kịp thời, bệnh nhân có thể dẫn tới tử vong.
Ra bất ngờ, tuy nhiên có những trường hợp được cảnh báo trước hàng giờ, hàng ngày, hàng tuần bằng những dấu hiệu như.
Cơn đau thắt ngực thường gặp hơn trong hội chứng động mạch vành cấp.
Người bệnh sẽ có cảm giác đau tức, đè nặng, xoắn vặn ở trong lồng ngực.
Sau xương ức hoặc ngực trái, mức độ nặng xảy ra khi ngồi, kéo dài trên 15 phút.
Đau lan ra sau lưng, lên cổ, cằm, vai hoặc cánh tay.
Trong cơn đau sẽ kèm theo mệt mỏi, hồi hộp, khó thở, vã mồ hôi, hốt hoảng hoặc ngất xỉu.
Một số trường hợp đặc biệt như người cao tuổi, phụ nữ hoặc bệnh nhân đái tháo đường.
Có thể không có triệu chứng đau ngực, tuy nhiên triệu chứng tương đương với khó thở.
Thay đổi tri giác, ngất hoặc tụt huyết áp nhỏ hơn 90 trên 60 mm thủy ngân.
Không phải ai cũng có những triệu chứng giống nhau, một số người đau nhẹ, một số người đau nặng.
Một số khác lại xuất hiện dấu hiệu đầu tiên đó là ngừng tim đột ngột.
Chia sẻ về nhồi máu cơ tim cấp, thạc sĩ bác sĩ Tạ Văn Hải, Trung tâm đột quỵ.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết. Thì nhồi máu cơ tim cấp là tình trạng cơ tim bị hoại tử.

Trước đó hoặc một vài ngày, buồn nôn và nôn, cảm giác khó chịu ở trong dạ dày, choáng váng hay chóng mặt đột ngột, xuất hiện toát mồ hôi lạnh, thay đổi tâm trạng, cảm giác lo âu không có lý do, khó ngủ, lo lắng, hồi hộp, chống ngực. Ở một số trường hợp đặc biệt, khi lên cơn nhồi máu cơ tim cấp sẽ không có cảm giác đau thì cần phải được lưu ý, đặc biệt quan tâm hơn nữa. Khi gặp những triệu chứng được miêu tả như trên, người bệnh cần phải dừng ngay hoạt động hoặc công việc đang làm, nghỉ ngơi tại nơi thông thoáng, sử dụng thuốc trợ tim.
Nếu như sau khoảng 10 đến 15 phút vẫn không đỡ thì cần phải nhanh chóng liên hệ bác sĩ.
Để cấp cứu kịp thời, đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế có năng lực giải quyết sớm nhất.
Xử lý khi có triệu chứng mới thực sự là có dấu hiệu bắt đầu.
Để phòng ngừa nhồi máu cơ tim hiệu quả, cần phải thực hiện những nguyên tắc như sau.
Thực hiện một lối sống lành mạnh bằng cách đi ngủ sớm, đủ giấc, tập thể dục đều đặn.
Ăn nhiều rau xanh, hạn chế muối, mỡ, không bỏ bữa sáng. Uống nhiều nước và sáng sớm mới dậy.
Không hút thuốc lá, không uống rượu bia, khám sức khỏe định kỳ, kiểm soát tốt huyết áp.
Mỡ máu, đường huyết và cân nặng, sớm phát hiện các yếu tố nguy cơ.
Nhồi máu cơ tim thường để lại những hậu quả xấu, mức độ nguy hiểm phụ thuộc.
Tích vùng cơ tim bị thiếu máu. Vùng thiếu máu càng rộng thì chức năng của tim sẽ càng giảm mạnh, càng dễ gây tử vong.
Do vậy, thời gian vàng để cấp cứu kịp thời là trong khoảng 30 đến 60 phút.
Việc đưa đến bệnh viện càng sớm càng tốt thì khả năng cứu sống càng cao.